Lô Văn Duy, sinh năm 1990, cấu kết với người nước ngoài mua ma túy với số lượng lớn rồi đưa về Việt Nam tiêu thụ.
Trong quá trình hoạt động, đối tượng mang theo vũ khí quân dụng nhằm đối phó với lực lượng công an.
Tuy nhiên, chưa kịp tiêu thụ thì Duy đã bị công an huyện Tương Dương, tỉnh Nghệ An bắt giữ về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy và vũ khí quân dụng.
Theo đó, vào hồi 15 h ngày 18 tháng 5, Công an huyện Tương Dương đã tiến hành bắt giữ Duy khi đối tượng đang ẩn nấp tại bản Minh Phương, xã Lượng Minh, huyện Tương Dương.
Khám xét hiện trường, lực lượng công an thu giữ 480 viên ma túy tổng hợp, 2,8 gam heroin, một khẩu súng cabin có chứa 13 viên đạn, trong đó một viên đã được lên nòng, 6 khẩu súng tự chế, 3 dao nhọn và 5 điện thoại di động.
Duy là đối tượng cầm đầu móc nối với một người nước ngoài, hình thành đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy từ nước ngoài.
Đưa về Việt Nam bán cho người nghiện trên địa bàn. Đồng thời Duy còn móc nối với các đối tượng khác để vận chuyển ma túy đi các nơi trong và ngoài tỉnh để tiêu thụ.
Là đối tượng nghiện nặng ma túy, trong quá trình hoạt động, Duy luôn mang theo vũ khí như súng quân dụng, súng tự chế, dao và thường xuyên lẩn trốn trong khu vực rừng núi, sẵn sàng chống trả lực lượng chức năng nếu bị phát hiện và hay truy bắt.